Thưa quý vị và các bạn, từ xưa tới nay, hình ảnh người thầy vẫn luôn là chuẩn mực của cái hay, cái đẹp, mực thước, nghiêm túc để các em học sinh có thể noi theo.
Chính vì vậy mà thầy cô không chỉ là người truyền đạt kiến thức mà còn được coi là những kỹ sư tâm hồn với nhiều nhiệm vụ trồng người thiêng liêng.
Thế nhưng trong những ngày vừa qua, chúng ta đã liên tiếp phải chứng kiến những câu chuyện lùm xùm xung quanh văn hóa ứng xử giữa giáo viên và học sinh khi dạy và học trực tuyến.
Tuy chỉ là những câu chuyện cá biệt thôi nhưng cũng đã khiến cho chúng ta phải suy ngẫm rất là nhiều.
Đây là đoạn hội thoại giữa giảng viên Đại học Bách khoa Thành phố Hồ Chí Minh và sinh viên ngay tại lớp học online.
Trước đó, trên các trang mạng xã hội cũng xuất hiện nhiều clip liên quan tới việc giảng viên mắng sinh viên.
Và đuổi sinh viên ra khỏi.
Lớp, sinh viên văng tục và xúc phạm thầy giáo.
Những ngôn từ, thái độ hoàn toàn không phù hợp trong văn hóa giao tiếp giữa thầy và trò.
Có lẽ một phần tôi nghĩ là cũng có thể là do học online, cô với trò cách xa nhau qua một cái hệ thống máy tính hay gì đó.
Hay là có một cái câu chuyện gì ở đây đó mà chúng ta cần phải làm rõ.
Nhưng cách ứng xử này là không thể nào chấp nhận được khi cô thầy không ra cô thầy, trò không ra trò.
Và rõ ràng chúng ta phải làm rõ cái công việc này, cái câu chuyện này.
Theo các chuyên gia tâm lý, trong bối cảnh dịch bệnh căng thẳng hiện nay, cả người dạy và người học đang gặp phải vấn đề về tâm lý.
Khi dạy trực tuyến, giảng viên phải chuẩn bị nhiều nội dung, cố gắng duy trì sự tập trung và tham gia của sinh viên.
Khiến tiêu hao nhiều năng lượng. Do đó, khi dạy trực tuyến kéo dài cũng khiến giáo viên đối mặt với nguy cơ kiệt sức.
Chính những cái yếu tố khách quan và chủ quan như vậy nó gây ra một cái sự ức chế nhất định đối với cả giáo viên.
Thế nhưng mà bạn phải nhớ rằng là nếu bạn ức chế và bạn để cảm xúc của bạn chạy theo cái ức chế đấy.
Thì bạn sẽ làm hỏng cái công việc, đúng không? Hỏng cái nhiệm vụ và cái mục tiêu lên lớp của bạn.
Thế cho nên là một cái tâm thế tốt, một tâm thế tốt, một cái sự thoải mái và khỏe khoắn cả về thể chất và cả về tinh thần.
Thì sẽ giúp cho giáo viên làm sao ạ? Ổn ngay từ cái giây phút đầu tiên khi mà bước vào lớp.
Cái sự bức xúc nó xảy ra là đang dạy học mất mạng, đang dạy học có sự trục trặc về máy móc.
Đang dạy học có những vấn đề gì nó ảnh hưởng một lần, ok, hai lần, đến lần thứ ba thì bức xúc lắm.
Và chính vì sự bức xúc đó, nếu mà bản thân thầy không giữ được một cái sự bình tĩnh.
Bản thân trò không giữ được một cái bình tĩnh, có thể xảy ra những xung đột.
Còn đối với học sinh, sinh viên hiện cũng đang ở thời kỳ đầy thách thức.
Bị cô lập trong thời gian dài, không được đến trường, thiếu các hoạt động giải trí.
Nhiều em có các dấu hiệu chán nản, lo lắng, giảm hứng thú, mất tập trung, mệt mỏi, khó giữ được cảm xúc.
Chính vì vậy, để giúp các em vui học thì giảng viên là người cần tạo những giá trị tích cực trong tương tác dạy học trực tuyến.
Khi mà đã là học sinh, đúng không ạ? Bao giờ chúng ta cũng mong muốn nhận được cái sự thừa nhận hay cái sự ghi nhận.
Hay cái sự đánh giá và quan tâm của thầy cô đối với cả mình.
Học sinh từ tất cả các cấp học đều giống nhau như thế.
Chính cái sự cố gắng của chúng ta, chính sự nỗ lực của chúng ta, tình yêu và trách nhiệm của chúng ta.
Với giờ học ấy không cần phải cầu kỳ.
Đúng không? Một cách chân thực nhất, học trò sẽ cảm nhận được cho dù các bạn ấy ở cái khoảng tuổi nào.
Cho nên bầu không khí tâm lý sư phạm của lớp học, nhưng cái bầu không khí đấy nó phải mang cái tính mô phạm.
Tôi vẫn cứ nói thầy phải ra thầy và trò phải ra trò.
Chúng ta muốn trò ra trò trước thì chúng ta phải làm gương, bởi vì chúng ta là người lớn.
Thầy giáo, học sinh, những người liên quan trong các clip ứng xử không đúng chuẩn mực.
Đều đã lên tiếng xin lỗi và thừa nhận sai lầm của mình.
Sẽ có những hình thức khiển trách.
Kỷ luật phù hợp.
Thế nhưng để những câu chuyện buồn này không còn xảy ra thì thiết nghĩ chúng ta cần thêm một bộ quy tắc.
Về ứng xử trên môi trường dạy học trực tuyến.